Và cùng với doanh nghiệp trên cả nước thì các doanh nghiệp tại tỉnh Bình Định cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Để hỗ trợ người dân vượt qua thời điểm này, tỉnh Bình Định đã triển khai nhiều giải pháp về thuế.
Vào thời điểm này của các năm trước, công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Tâm đã nhận nhiều đơn hàng lớn.
Giờ đây công ty chỉ hoạt động cầm chừng, 70% công nhân đã phải thôi việc do dịch COVID-19.
Các đối tác EU và Hoa Kỳ đã dừng các đơn hàng, không có nguồn thu.
Do đó, khi được giãn thuế 5 tháng, đối với doanh nghiệp là tin vui, giảm được áp lực trong thời điểm hiện nay.
Nếu giảm thuế nó giúp cho đơn vị được có cái là coi như là tới không vì tiền khách hàng chưa về được thì không có tiền đó là trả thuế.
Giúp được là đồng vốn cho đỡ có kịp thời là trong thời gian là đỡ là coi như là xây dựng đồng vốn đáo hạn ngân hàng cũng không bị trở.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, toàn bộ doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bình Định gặp khó khăn.
Không có khả năng nộp thuế đúng hạn.
Thấu hiểu khó khăn này, thực hiện Nghị định số 41 của Chính phủ, thời gian qua Bình Định đã tiến hành rà soát, đánh giá và cho phép 96,8% doanh nghiệp.
Và 45,3% hộ kinh doanh trong toàn tỉnh được gia hạn nộp thuế với số tiền 583 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, ngành thuế tỉnh còn rà soát triển khai các chính sách giảm thuế, hoàn thuế và tham vấn hỗ trợ cho doanh nghiệp các bước được thụ hưởng.
Các chính sách ưu đãi về thuế, kể cả doanh nghiệp FDI đang hoạt động trên địa bàn tỉnh.
Đẩy nhanh cái việc hoàn thuế cho các doanh nghiệp đầu tư và xuất khẩu, đã xử lý hoàn cho 74 hồ sơ của các doanh nghiệp, số thuế hoàn là 254 tỷ đồng.
Góp phần giải quyết khó khăn về vốn cho các doanh nghiệp trên địa bàn.
Và bám sát 98 doanh nghiệp có cái dự án đầu tư để mà tham vấn, hướng dẫn, hỗ trợ trực tiếp về chính sách hoàn thuế và chính sách ưu đãi thuế.
Nhằm đảm bảo.
Tối đa lợi ích của doanh nghiệp, đồng thời là thực hiện ngành thuế thực hiện cảnh báo đến các cái doanh nghiệp.
Để các doanh nghiệp tự sửa sai và tự điều chỉnh mà không thanh tra kiểm tra tại doanh nghiệp theo chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngành thuế tỉnh Bình Định đã phối hợp với các ngành chức năng hướng dẫn hỗ trợ các doanh nghiệp người nộp thuế.
Chuẩn bị các điều kiện để kịp thời sản xuất kinh doanh khi hết dịch.
Với những chính sách đồng bộ như vậy, hy vọng sẽ giúp doanh nghiệp ở địa phương có thêm nguồn lực để nhanh.
Qua những khó khăn do đại dịch COVID-19 gây ra và sớm ổn định sản xuất khi dịch kết thúc.